Tại nhà tang lễ số 5 Trần Thánh Tông, Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng gia đình tổ chức lễ tang đồng chí Trương Quang Được, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, theo nghi thức lễ tang cấp nhà nước.
Đúng 7 giờ, đoàn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam do Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dẫn đầu, đoàn Chủ tịch nước do Chủ tịch nước Trần Đại Quang làm trưởng đoàn, đoàn Quốc hội do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân làm trưởng đoàn, đoàn Chính phủ do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc làm trưởng đoàn, đoàn Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân làm trưởng đoàn.
Đoàn Ban Tổ chức Trung ương do trưởng ban Phạm Minh Chính làm trưởng đoàn đã đến viếng đồng chí Trương Quang Được.
Nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, Nguyễn Minh Triết, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Phạm Thế Duyệt đã đến viếng và chia buồn cùng gia quyến.
Đoàn đại biểu lãnh đạo các bộ ban ngành đoàn thể ở trung ương, các địa phương trong cả nước, các đại sứ quán và tổ chức quốc tế tại Hà Nội đã đến viếng và gửi vòng hoa viếng.
Đồng chí Trương Quang Được sinh ngày 10 tháng 2 năm 1940, quê quán thôn Kim Bồng, xã Cẩm Kim, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng các khóa 7, 8, 9, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 9, đại biểu Quốc hội các khóa 8, 10, 11, Phó Chủ tịch Quốc hội kiêm trưởng Ban công tác đại biểu khóa 11, trưởng Ban Dân vận Trung ương, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam, Đà Nẵng, Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng, Tổng cục trưởng Tổng cục Hải quan. Huy hiệu 50 năm tuổi Đảng, Huân chương Hồ Chí Minh, Huân chương Lao động hạng nhất, Huân chương kháng chiến chống Mỹ cứu nước hạng ba và nhiều phần thưởng cao quý khác.
Lễ truy điệu đồng chí Trương Quang Được tổ chức vào 10 giờ 30 phút cùng ngày, an táng tại công viên Vĩnh Hằng, xã Vật Lại, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.